Để thẩm vấn về việc sụp đổ của sàn tiền số. Khi có nhiều người đầu tư.
Và giao dịch ở trên các cái sàn điện tử đó. Thì vì là chưa có một cái sự quản lý rõ ràng, người ta đã trục lợi bằng cách là tìm tìm cách để là rửa cái số tiền đó đi, và có nhiều hình thức, trong đó thì có cả hình thức là công bố là bị hack nhưng thực chất là họ có thể tự bị hack. Đấy là cũng một trong những nguyên nhân. Và ngoài ra còn rất nhiều các nguyên nhân khác nữa và nó dẫn đến là cái số tiền bay mất rất là nhanh. Các chuyên gia đánh giá cú sập FTX không chỉ thổi bay tài sản của người dùng.
Mà còn khiến cho lòng tin vào tiền số bị xói mòn.
Thị trường có thể phải trải qua một mùa đông dài hơn.
Theo số liệu từ Chainalysis, trong 6 tháng đầu năm 2022,
Tổng thiệt hại của các sàn tiền ảo do bị tin tặc tấn công đã lên tới 1,4 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó, nổi bật nhất là vụ Axie Infinity.
Bị đánh cắp hơn 600 triệu đô la Mỹ sau khi hacker xâm nhập vào mạng lưới blockchain.
Kết nối tới hệ thống tiền ảo của tựa game này.
Những hành vi gian lận trên giao dịch điện tử rất đa dạng và tinh vi như thu thập thông tin.
Của nhà phát triển và nhà đầu tư tấn công bằng phần mềm độc hại, lừa đảo, mã độc.
Thông báo giả mạo, điều hướng đến website giả DDoS và đánh cắp khóa bảo mật ví điện tử.
Công nó sẽ có hai hướng tấn công chính.
Một là tấn công vào chính cái sàn giao dịch điện tử đấy, hệ thống công nghệ thông tin của sàn.
Với những cái lỗ hổng đó thì nó sẽ kéo theo là có thể là toàn bộ những số tiền ở trong tài khoản của tất cả mọi người ở đó có thể bị mất.
Một cái hướng tấn công thứ hai là nhắm vào từng cái người giao dịch một.
Những cái cá nhân giao dịch đó thì thường là có thể sẽ bị tấn công kèm với lừa đảo trực tuyến.
Để lấy trộm tài khoản của họ hay là lấy được cái số tiền ở trong ví của họ.
Và hai cái hình thức tấn công đấy vẫn đều phổ biến như nhau.
Và cái mức độ thiệt hại và ảnh hưởng cũng đều là nghiêm trọng.
Trước các vụ việc tấn công đánh sập sàn giao dịch tiền điện tử quy mô lớn liên tiếp xảy ra.
Các nước cũng đưa ra cảnh báo về sự rủi ro của các loại tiền ảo.
Và khuyến nghị người dân không tham gia mua bán tiền ảo.
Bởi các nhà đầu tư sẽ không được nhà nước bảo vệ trước những rủi ro, tổn thất nếu xảy ra.
Một lần nữa, tính pháp lý của các loại tiền ảo, tiền kỹ thuật số.
Tiền điện tử lại được nêu ra.
Về mặt nguyên tắc, không được bất kỳ một cái chính phủ của bất kỳ một quốc gia nào công nhận nó là tiền.
Có nghĩa là nó có thể chuyển hóa thành các cái đồng tiền khác như là bình thường trên thực tế.
Và vì vậy cho nên nó có thể được một vài quốc gia nào đó cho nó sử dụng ở một cái lĩnh vực hẹp thôi.
Và vì thế cho nên chúng ta cũng biết rằng.
Để chuyển hóa nó thành cái tiền thực ấy, nó là cả một cái quá trình và tương đối khó khăn.
Mà cái luật pháp của từng quốc gia người ta quy định nó tương đối chặt chẽ.
Nếu như nó được chấp nhận và được cộng đồng công nhận thì nó sẽ là một cái thế lực lớn.
Trong cái nền tài chính tiền tệ toàn cầu trong tương lai.
Chính vì thế mà các nước rất là quan tâm.
Thậm chí nó còn cạnh tranh với tiền tệ truyền thống.
Cạnh tranh với các tổ chức tài chính truyền thống.
Và cũng đặt ra bài toán về quản lý, về cách tiếp cận đối với các ngân hàng trung ương các nước.
Tiền điện tử là xu thế toàn cầu về công nghệ cũng như liên quan đến hệ thống tài chính tiền tệ kinh tế số.
Việt Nam chúng ta đương nhiên không nằm ngoài xu thế này.
Theo nghiên cứu thị trường Statista.
Việt Nam có tỷ lệ sử dụng tiền điện tử cao thứ hai thế giới.
Chỉ sau Nigeria, với hàng triệu đô la được giao dịch mỗi tháng.
Các sàn giao dịch tiền điện tử đang là miếng mồi ngon của tội phạm mạng.
Trước thực tế đó, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã chủ động nghiên cứu về sự phát triển của tiền kỹ thuật số từ sớm.
Đồng thời đẩy mạnh các đề án hoàn thiện khung pháp lý để quản lý các loại tài sản số.
Chúng ta cần phải có một nghiên cứu rất là nghiêm túc, bài bản để đánh giá cái xu thế.
Thứ hai là đánh giá cái tác động của.
Tiền kỹ thuật số đối với nền kinh tế, đối với lĩnh vực tài chính tiền tệ, đối với doanh nghiệp và người tiêu dùng.
Cũng như là cơ quan quản lý.
Cái thứ hai là cũng cần phải sớm hoàn thiện những hành lang pháp lý.
Kể cả cái dạng sandbox, tức là cái dạng là thử nghiệm, thí điểm.
Cho những cái mô hình kinh doanh mới trong lĩnh vực kinh tế nói chung và tài chính tiền tệ nói riêng.
Như là fintech, như là bigtech, như là ví điện tử.
Kể cả mobile money.
Để chúng ta cũng thúc đẩy ngân hàng số và đặc biệt là thanh toán không dùng tiền mặt.
Những cái nhà đầu tư và người dân ấy nên cẩn trọng trong cái việc mua bán các cái đồng tiền kỹ thuật số.
Bởi vì đó chính là những cái.

Nó dễ trở thành những cái hàng hóa mà lừa đảo đối với bộ phận đông.
Những cái người dân có cái hiểu biết nó mập mờ về cái đồng tiền kỹ thuật số.
Cũng như dưới cái sự tuyên truyền không được chuẩn xác của một số cái bộ phận doanh nghiệp hoặc một số cá nhân về các cái đồng tiền kỹ thuật số để mà họ hưởng lợi.
Và vì thế cho nên đừng để cái đầu tư, đừng để cái mua bán của chúng ta trở thành cái gánh nặng.
Với cái tài chính của cá nhân cũng như với tài chính của gia đình và xã hội.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam khẳng định Bitcoin cũng như các loại tiền ảo khác không phải là tiền tệ hợp pháp và không phải là phương tiện thanh toán hợp pháp tại Việt Nam.
Theo đó, việc phát hành, cung ứng, sử dụng các loại tiền ảo làm phương tiện thanh toán là hành vi bị cấm tại Việt Nam.
Và bị xử phạt theo quy định ở Nghị định 96/2014 NDCP của Chính phủ về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực tiền tệ ngân hàng và Bộ luật hình sự 2015.
Trước đó, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã cảnh báo nhiều lần việc đầu tư vào tiền ảo khi loại hình này tiềm ẩn rủi ro rất lớn cho nhà đầu tư.
Những vụ việc trên đây đã cho thấy khi tội phạm mạng tấn công vào các sàn giao dịch tiền điện tử thì nguy cơ mất trắng số tiền đầu tư vào đó là điều khó tránh khỏi.
Trước khi cơ quan quản lý có khung pháp lý rõ ràng cũng như biện pháp quản lý chặt chẽ đối với các giao dịch tiền điện tử, thì nhà đầu tư cần hết sức tỉnh táo trong lựa chọn kênh đầu tư an toàn và hiệu quả.
Đến đây thì thời lượng của chương trình An ninh mạng tuần này của chúng tôi cũng đã hết. Xin kính chào và hẹn gặp lại.